Biết rõ nguyên nhân vì sao thực phẩm bẩn dễ dàng vào thành phố, tổ chức hay cá nhân nào sẽ chịu trách nhiệm cho vấn đề này. Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh mới đây tiến hành lấy mẫu các sản phẩm ngẫu nhiên gửi kiểm tra. Kết quả đã gây sửng sốt cho người tiêu dùng khi có gần 50% số mẫu rau quả trái cây ở ba chợ đầu mối là chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn, chợ đầu mối Bình Điền. Khi xét nghiệm có dư lượng hóa chất, hơn 40% mẫu hải sản phát hiện kim loại nặng, trong đó có nhiều mẫu vượt giới hạn cho phép. Nhóm mặt hàng rau củ quả trái cây có 271 trên 570 mẫu nhiễm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật rất cao, chiếm tỷ lệ 47,54%. Trước hết là phải nói lên cơ quan quản lý nhà nước ở những cái nơi mà có nguyên liệu đấy mang về Thành phố Hồ Chí Minh. Cái thứ hai nữa là từ các nhà sản xuất. Ví dụ như cái người mua ở Thành phố Hồ Chí Minh ấy, là người ta phải đảm bảo người ta mua từ cái nguồn an toàn được kiểm soát. Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm ở Thành phố Hồ Chí Minh không mới khi những sản phẩm không an toàn xuất hiện tràn lan trên thị trường, trở thành nỗi ám ảnh của người tiêu dùng. Trong quý 1 năm 2022, Ban An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra hơn 7.100 cơ sở, phát hiện 535 cơ sở vi phạm, xử phạt 52 cơ sở với tổng số tiền hơn 905 triệu đồng, buộc tiêu hủy 166 kg thực phẩm các loại không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Con số này trong quý 2 năm 2022 là 36 cơ sở bị xử phạt.
Với số tiền xử phạt trên 700 triệu đồng và buộc tiêu hủy hàng trăm kg thực phẩm không an toàn.
Các cơ quan quản lý vệ sinh thực phẩm cho rằng cần tăng cường chấn chỉnh khắc phục hậu quả ngay sau khi có thiệt hại xảy ra là cần thiết.
Nhưng kiến tạo cơ chế chính sách, quy định pháp luật, thực hiện nghiêm thường xuyên kiểm tra kiểm soát để không xảy ra sai phạm còn quan trọng hơn nhiều.
Đối với công tác xây thực phẩm sạch thì chúng tôi đã đẩy mạnh cái việc xây dựng cũng như là tiêu thụ cho chuỗi thực phẩm an toàn.
Và những cái thực phẩm mà nông sản tươi sống khác xuất phát từ ngành nông nghiệp và với những cái chuẩn khác của ngành nông nghiệp.
Và đối với cái chống thực phẩm bẩn thì chúng tôi có cái thành công của hệ thống các.
Đội quản lý an toàn thực phẩm xuống đến tận các quận huyện, địa bàn ở quận huyện cũng như là các chợ đầu mối và các chợ truyền thống.
Để có thể là kịp thời xử lý và phát hiện và xử lý những cái vi phạm với các cái kiểm tra về liên ngành cũng như là của những ngành khác như là công an, như là cảnh sát môi trường.
Không chỉ rau củ quả mà kết quả kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ đầu mối đối với một số ngành hàng khác cũng gây quan ngại.
Với nhóm hải sản đánh bắt bị nhiễm kim loại nặng có 42 trên 100 mẫu.
Phát hiện nhiễm cadmium vượt cho phép, chiếm tỷ lệ 42.
Nhóm thủy sản nuôi phát hiện tồn dư kháng sinh cấm sử dụng gồm Ciprofloxacin chiếm 37 trên 100 mẫu, tỷ lệ 37.
Enrofloxacin 49 trên 100 mẫu cùng nhiều dư lượng hóa chất khác.
Thực tế đáng sợ hơn là nếu kiểm tra đại trà sẽ chứng kiến kết quả tiêu cực hơn nhiều.
Do đó, trước mắt chương trình chuỗi thực phẩm an toàn của thành phố Hồ Chí Minh đang cần mở rộng để tạo địa chỉ thương hiệu đáng tin cậy.
Bởi kết quả thực tế đáng khuyến khích là những sản phẩm trong vòng kiểm tra liên tục của chương trình đạt 95,65% không phát hiện tồn dư hóa chất.
Trong khi chỉ có 3,69% phát hiện có tồn dư hóa chất trong mức giới hạn cho phép.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.